Là trung tâm thương mại du lịch lớn nhất cả nước nên thật dễ hiểu khi thành phố Hồ Chí Minh.
Luôn là nơi mà không khí lễ hội đến sớm nhất trong dịp cuối năm này.
Ngay từ cuối tháng 11, nhiều đường phố, các trung tâm thương mại, cao ốc, khách sạn, nhà hàng, cửa hiệu.
Đã được trang hoàng rất rực rỡ với các chủ đề Giáng sinh, mùa đông, chào năm mới.
Mặt tiền nhiều tòa nhà trở nên lung linh, huyền ảo với những hình ảnh bắt mắt.
Mặc dù tiết trời cuối năm tại nhiều khu vực phía Nam, trong đó có thành phố Hồ Chí Minh.
Còn nhiều biến động với mưa rông và chiều cường vẫn ảnh hưởng tới đời sống, sinh hoạt hàng ngày.
Thế nhưng điều đó không làm giảm đi không khí lễ hội vui tươi đang ngày càng lan tỏa trên từng con đường góc phố Sài Gòn.
Và như người dân và những ai đã từng gắn bó với thành phố này nhận định.
Sài Gòn đang ở vào thời điểm đẹp nhất trong năm, mùa đẹp nhất trong năm.
Trong khi chờ đợi Bộ Xây dựng hoàn thiện các thủ tục, hướng dẫn sát hạch.
Cấp chứng chỉ hành nghề xây dựng cho các tổ chức cá nhân theo quy định mới.
Thì Sở Xây dựng thành phố Đà Nẵng sẽ tổ chức cấp tạm thời chứng chỉ hành nghề đến tháng 5 năm 2000.
Để tạo điều kiện cho các tổ chức cá nhân tham gia hoạt động xây dựng trên địa bàn có nhu cầu cấp chứng chỉ hành nghề.
Sở Xây dựng thành phố Đà Nẵng sẽ thực hiện cấp chứng chỉ hành nghề tạm thời đến tháng 5 năm 2020.
Trong khi chờ đợi Bộ Xây dựng hoàn thiện phần mềm sát hạch và có văn bản hướng dẫn trình tự, thủ tục sát hạch theo quy định mới.
Theo đó, tổ chức cá nhân khi có nhu cầu cấp chứng chỉ hành nghề, Sở Xây dựng thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp nhận và thực hiện theo quy định cũ.
Trong khi chờ ban hành đầy đủ các văn bản hướng dẫn của Bộ Xây dựng về vấn đề này.
Thì đây là động thái của thành phố Đà Nẵng để các hoạt động đầu tư xây dựng trên địa bàn không bị gián đoạn.
Vừa qua, tại cuộc họp đánh giá kết quả tổ chức thực hiện triển khai thí điểm không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết sẽ tiếp tục thí điểm tuyến phố đi bộ quanh Hồ Gươm và phụ cận.
Đến hết tháng 6 năm 2017 để tìm ra các phương án khoa học lâu dài, hiệu quả để nơi đây thực sự là không gian văn hóa, tinh thần của Hà Nội.
Ban chỉ đạo tổ chức thí điểm không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm cho biết, không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận.
Gắn kết với không gian đi bộ trong khu phố cổ đã tạo ra không gian vui chơi cho người dân thành phố.
Thu hút du khách trong và ngoài nước, từng bước thí điểm hạn chế phương tiện giao thông cơ giới.
Kết luận buổi làm việc, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nguyễn Đức Chung đánh giá cao nỗ lực của các đơn vị chức năng.
Đã tổ chức tốt không gian đi bộ quanh Hồ Gươm, trật tự an toàn xã hội được đảm bảo.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố giao quận Hoàn Kiếm xây dựng kế hoạch cụ thể hơn nữa.
Việc triển khai không gian đi bộ quanh Hồ Gươm trong thời gian tới, tiếp tục thí điểm tới tháng 6 năm 2000.
Những ngày này, nông dân tại phường Tứ Liên, Tây Hồ đang tất bật chuẩn bị cho vụ quất phục vụ thị trường Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2000.
Tuy nhiên do thời tiết thất thường đã khiến cho nhiều nhà vườn lo mất mùa quất Tết.
Càng những ngày cận tháng Chạp, nhịp sống của người trồng quất tại các vườn ở Quảng An, Tứ Liên, Tây Hồ lại càng hối hả hơn.
Vườn nào cũng có người đang tỉa lá, chăm chút từng gốc cây trùm quả.
Nhưng khi nghe hỏi về tình hình cây quất năm nay thì mọi người đều thở dài vì thời tiết diễn biến thất thường.
Đây là vườn quất của ông Bùi Văn Khôi tại phường Tứ Liên.
Dễ nhận thấy các cây quất ở đây đang được phân thành hai trạng thái đối lập.
Bên trồng cây quất nhỏ lá, bên khu đất còn lại là những cây to nhiều quả được cắt tỉa cẩn thận và được chủ vườn chăm chút kỹ hơn cả.
Tốn nhiều thời gian và công sức để cây không bị ngả vàng, thiếu sức sống và quả phải to.
Cái thời tiết nó bây giờ nó ác nghiệt lắm.
Bởi vì là coi như là nắng mưa nó thất thường.
So với cái thời tiết hàng năm thì năm nay có là không nóng bằng mọi năm.
Nhưng ngược lại là coi như thế là nó có coi như thế các cái trận mưa mà làm cho là ảnh hưởng đến cây cối phát triển.
Cho nên là coi như thế là có những trận mưa mà có khả năng là có axit hoặc là có những ô nhiễm môi trường làm cho cái cây cối nó cũng bị kém phát triển đi.
Đối với thời tiết của mấy năm gần đây chứ không riêng năm nay nó rất khắc nghiệt.
Tháng 6, tháng 7 là mưa rất nhiều.
Những cái lúc mà quất chưa cần nước thì là quá nhiều nước.
Nhưng mà giờ cái thời điểm này quất rất cần nước thì lại thiếu.
Đối với thời tiết của vùng Hà Nội chúng ta năm nay, đặc biệt khu vực trồng quất là rất thèm nước mưa.
Cho nên là việc cây quất phát triển nó cũng rất khó khăn.
Đặc biệt là đối với cây quất, cái thời điểm này là bắt đầu chín.
Cho nên là nó thiếu nước, cho nên người dân chúng tôi làm quất là cũng rất vất vả.
Vườn nhà ông Khôi trồng chủ yếu là cây quất truyền thống.
Theo kinh nghiệm của những người trồng quất ở Tứ Liên, phải năm nào trời mưa nhiều, độ ẩm phù hợp.
Quất mới xanh lá, mọng quả.
Mọi năm vào tầm này là mưa dầm gió bấc.
Nhưng thời tiết hiện nay lại nóng khiến cây chưa chín hết, quả vàng hết được mà phần lớn vẫn còn xanh.
Khác với vườn nhà ông Khôi thì vườn nhà anh Hoàng Văn Luận lại trồng cây quất bonsai.
Trồng trong chậu với nhiều mẫu mã khác nhau.
Trồng quất trong chậu, quất bonsai đòi hỏi nhiều công sức hơn bởi người trồng phải tạo dáng ngay từ khi cây còn bé.
Tuy công đoạn phức tạp hơn nhưng nếu trồng được thì sẽ rất đẹp, tiện lợi, gọn nhẹ, mọi người mọi nhà đều có thể chơi được.
Thị trường năm nay thị hiếu của người tiêu dùng thì người ta cũng thích về cái chủng loại là cất nghệ thuật nhiều hơn.
Quất truyền thống thì vẫn có, cái nghệ thuật thì người ta sẽ chơi xu thế là nhiều hơn.
Khác năm nay thì là cái nghệ thuật thì là người ta sẽ trồng phổ biến hơn, thì người dân trồng nhiều hơn.
Đấy, còn cái khó.
Mà cái của cái đòi hỏi mà cái kỹ thuật thì là sẽ mất nhiều công hơn và cái quất truyền thống, quất đất.
Trong rất nhiều làng trồng quất cảnh ở Hà Nội thì Quảng Bá, Tứ Liên, quận Tây Hồ là hai địa danh có bề dày truyền thống và nổi bật hơn cả.
Chính vì vậy, mặc dù phải chăm sóc vun trồng tưới tắm quanh năm, nhưng giai đoạn 2 tháng cuối năm mới thực sự là vất vả nhất.
Tốn nhiều công sức nhất mà chủ nhân của những vườn quất phải đầu tư vào nó.
Để cho một cây quất cảnh có.
Dáng thế đẹp, các cành quả phân bổ đều khắp xung quanh và từ dưới tán gốc lên ngọn.
Thì nhà vườn phải đầu tư nhiều vào công sức để gò thế tạo dáng.
Người gò quất dùng các sợi dây đồng mềm mại nhỏ li ti như sợi tóc để buộc rồi níu kéo các cành ở những chỗ dày.
Kéo ra những chỗ thưa chống quả làm cho tứ bề của cây quất đều có quả.
Ngoài sự chăm sóc vất vả của người nông dân thì sự quan tâm hỗ trợ của chính quyền địa phương khi diễn biến thời tiết thất thường.
Làm ảnh hưởng trực tiếp đến tăng trưởng năng suất của quất cảnh.
ngoài sự chăm sóc vất vả của chính quyền địa phương khi diễn biến thời tiết thất thường
thì nó cũng ảnh hưởng trực tiếp đến tăng trường năng suất chất lượng của cốt cảnh thiên niên

cũng có những buổi tuyên truyền hoặc tập huấn về khoa học kỹ thuật
như các biện pháp đối phó như dùng các loại chức năng
Cũng đã chỉ đạo phối hợp với các lực lượng chức năng, cũng có những cái buổi mà tuyên truyền hoặc như là tập huấn về cái khoa học kỹ thuật, như các biện pháp về đối phó như là.
Dùng các loại thuốc bảo vệ thực vật có hiệu quả hơn.
Chuyển đổi các mô hình như từ quất trồng dưới đất lên quất lọ.
Thì cái việc mà bảo vệ với cái điều kiện thời tiết khắc nghiệt hơn thì.
Có cái điều kiện bảo vệ hơn thì cũng sẽ hạn chế được cái ảnh hưởng phần nào của cái thời tiết khắc nghiệt.
Chỉ còn khoảng hơn một tháng nữa là đến Tết Đinh Dậu 2013.
Sắp thêm một năm nữa qua đi.
Người trồng quất Tứ Liên lại thường trực nỗi lo quen thuộc.
Làm sao để quất chín đúng dịp.
Vâng, cái hoa này là ăn vào Tết này.
Với quá trình đô thị hóa nhanh.
Việc đền bù giải tỏa và những hệ quả liên quan là khiếu nại khiếu kiện.
Đang là bức bối của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Hồi trung tuần vừa qua, đồng chí Phan Văn Sáu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Thanh tra Chính phủ.
Đã dẫn đầu đoàn công tác thanh tra chính phủ làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Buổi làm việc đã kết thúc trong tiếng vỗ tay của người dân.
Lẫn cái thở phào nhẹ nhõm của lãnh đạo thành phố.
Vậy đâu là khúc mắc lớn?
Nhất trong các cuộc khiếu nại khiếu kiện mà thành phố xác định.
Là điểm nóng trong hoạt động công quyền.
Dự án khu đô thị Việt Sing được quy hoạch từ năm 1900.
Với tổng số vốn đầu tư lên đến hơn 300 triệu đô la.
Có tổng diện tích 331 ha.
Thời hạn thuê đất là 50 năm, với 600 hộ dân bị ảnh hưởng.
Sau hơn 10 năm tiến hành việc bồi thường, giải tỏa, tái định cư.
Đến nay vẫn còn 43 hộ dân chưa đồng thuận về phương án đền bù.
Theo người dân nơi đây, giá đền bù quá thấp.
Khoảng hơn 100.000 đồng một mét vuông đất nông nghiệp.
Tại Thành phố Hồ Chí Minh nên dẫn đến việc khiếu kiện kéo dài lên nhiều cấp.
Sau khi lắng nghe và căn cứ theo các quy định pháp luật,
Cũng như hướng dẫn cụ thể. Những hộ dân khiếu kiện hơn chục năm qua.
Đã đồng thuận với đề xuất.
Người dân sẽ nhận bồi thường theo phương án đã phê duyệt.
Nhưng sẽ được chủ đầu tư hỗ trợ từ 1,5.
Lần, tùy thuộc vào vị trí khu đất.
Theo bảng giá đất mà Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Ban hành hàng năm tại khu vực dự án.
tại buổi thảo luận về tình hình kinh tế xã hội

phải thốt lên thu hồi đất ở thành phố hồ chí minh
Tòa án đã ra phán quyết, nhưng do bản án không có các biện pháp đảm bảo hoặc chế tài, nên việc thi hành án gặp khó khăn.
Điều này khiến những trường hợp như gia đình bà Nguyễn Thị Dung, dù đã được tòa tuyên nhưng vẫn biến thành khiếu nại, khiếu kiện kéo dài.
Góc độ cơ quan thi hành án dân sự thì chỉ thực hiện cái chức năng là đôn đốc thi hành án hành chính khi có người dân yêu cầu.
Và cái việc đôn đốc này nó cũng chỉ mang ý nghĩa là một cái văn bản đề nghị các cơ quan hành chính, các cơ quan, các cá nhân có các cái quyết định hành vi hành chính đó thực hiện bản án quyết định đó.
Chứ nó không có mang ý nghĩa là chế tài, nó chỉ có mang ý nghĩa là đề nghị thôi.
Và trong luật tố tụng hành chính hiện nay thì cũng chưa có quy định chế tài cụ thể đối với trường hợp là người phải thi hành án là các cơ quan, là các đơn vị phải thực hiện cái bản án.
Mà nếu như trong trường hợp họ không thực hiện thì cái chế tài cụ thể áp dụng đối với những trường hợp này thì cũng không quy định rõ ràng.
Nên việc này thì tôi nghĩ đó cũng là một trong những nguyên nhân dẫn đến cái hiệu quả của thi hành án hành chính thì nó vẫn chưa được như mong muốn.
Hầu như tâm trạng của nhiều người nằm trong khu quy hoạch đều đồng thuận với chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Tiếng vỗ tay trong cuộc tiếp xúc với Tổng Thanh tra Chính phủ đã nói lên điều đó.
Vậy nên, có lẽ vấn đề chính là sự
Hợp lý và công minh từ các cấp chính quyền cơ sở, cũng như thực hiện tốt phương châm nói cho dân nghe và lắng nghe dân nói.
Sẽ giúp thành phố kéo giảm được cơn sốt khiếu nại, khiếu kiện mà Phó đoàn đại biểu Quốc hội Phan Nguyễn Như Khuê đã đề cập đến.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Nhịp sống đô thị tuần này của truyền hình Nhân dân.